Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban Giám sát của Hạ viện Mỹ cho biết, cơ quan này có kế hoạch mời Tổng thống Joe Biden.
Tới điều trần trong cuộc điều tra luận tội của Đảng Cộng hòa.
Sau khi kết thúc phiên điều trần kéo dài gần 8 giờ về các giao dịch kinh doanh của gia đình ông Biden.
James Comer, Chủ tịch Ủy ban Giám sát của Hạ viện Mỹ phát biểu, chúng tôi cần nghe từ chính Tổng thống.
Đây là lần đầu tiên Ủy ban giám sát của Hạ viện đề nghị triệu tập Tổng thống, mặc dù khó có khả năng ông sẽ chấp nhận.
Theo Reuters, Đảng Cộng Hòa của cựu Tổng thống Donald Trump đang tìm cách thúc đẩy cuộc điều tra kéo dài nhiều tháng.
Đối với lãnh đạo Nhà Trắng đương nhiệm, trong khi các nhà lập pháp thuộc Đảng Dân Chủ của ông Biden coi cuộc điều tra là vô căn cứ.
Phe Đảng Cộng hòa tại Hạ viện buộc Tổng thống Biden và các thành viên trong gia đình ông đã thu lợi bất chính từ các quyết định chính sách.
Ông từng tham gia khi còn giữ chức phó tổng thống trong chính quyền Barack Obama giai đoạn năm 2009.
Tuy nhiên, cho đến nay họ vẫn chưa chứng minh được điều này.
Nhà Trắng cáo buộc cuộc điều tra ở Hạ viện, vốn đang nằm dưới sự kiểm soát của Đảng Cộng Hòa, có động cơ chính trị.
Đồng thời lên án phiên điều trần hôm 20 tháng 3 là một trò chơi đố chữ đáng buồn.
Theo hồ sơ do Thượng viện Mỹ biên soạn, trước đây chỉ có 3 tổng thống đương nhiệm từng tự nguyện điều trần trước các ủy ban quốc hội.
Trong đó gần đây nhất là Tổng thống Gerald Ford vào năm 1997.
Giới quan sát nhận định việc phe Đảng Cộng Hòa chỉ chiếm đa số mỏng manh tại Hạ viện khiến họ gặp khó khăn trong việc thúc đẩy luận tội Tổng thống.
Hạ viện từng phải tổ chức cuộc bỏ phiếu thứ hai vào tháng trước để luận tội.
Alejandro Mayorkas, quan chức hàng đầu trong chính phủ liên bang phụ trách vấn đề biên giới sau khi cuộc bỏ phiếu đầu tiên thất bại.
Thượng viện do Đảng Dân Chủ lãnh đạo gần như chắc chắn sẽ bỏ phiếu tha bổng cho ông Mayorkas và được tin sẽ làm điều tương tự trong trường hợp Hạ viện chính thức luận tội ông Biden.
Thưa quý vị, đối với Đảng Cộng Hòa, cuộc luận tội Tổng thống Joe Biden là một quân cờ quan trọng trên cuộc đua vào Nhà Trắng.
Tuy nhiên, nếu được sử dụng không khéo, cuộc luận tội này cũng có thể trở thành con dao hai lưỡi. Tháng 12 năm 2023, Đảng Cộng hòa tại Hạ viện Mỹ chính thức hợp pháp hóa cuộc luận tội Tổng.
tuy nhiên nếu được sử dụng không khéo cuộc luận tội này cũng có thể trở thành một cuộc đua vào nhà trắng
Chứng minh Tổng thống Mỹ đương nhiệm phạm tội. Cuộc luận tội đi đến ngõ cụt, buộc các thành viên Đảng Cộng Hòa phải tìm ra một hướng đi khác để giành thế chủ động khi cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 đang đến gần.
Cuộc luận tội Tổng thống vẫn là ưu tiên hàng đầu của Đảng Cộng Hòa, bởi dù thất bại, ảnh hưởng của phiên điều trần vẫn có thể làm suy giảm mức độ tín nhiệm của công chúng dành cho ông Biden.
Phát biểu trước báo chí sau phiên điều trần, Chủ tịch Giám sát Hạ viện James Comer khẳng định Hạ viện đang đi đúng hướng.
Bởi ưu tiên số 1 của Hạ viện vẫn là đưa sự thật đến với người Mỹ bằng sức mạnh của pháp luật.
Trong quyền hạn được cho phép, Đảng Cộng Hòa đã đưa ra phương án dự phòng, bao gồm thắt chặt quy định về công khai tài chính.
Thay đổi luật vận động hành lang tại nước ngoài, chuyển quyền điều tra Hunter Biden và những cá nhân liên quan cho Bộ Tư pháp.
Kêu gọi tiếp tục điều tra Tổng thống và nỗ lực đẩy các cuộc điều tra đến gần ngày bầu cử.
Chủ tịch Ủy ban Nghiên cứu của Đảng Cộng hòa Kevin Hern.
Cũng thừa nhận rằng đảng này vẫn đang nỗ lực tìm ra những chứng cứ cho thấy có mối liên hệ giữa hai cha con Tổng thống Mỹ.
Khi con trai ông Hunter Biden đang dính ba cáo buộc hình sự liên quan đến tàng trữ súng và sử dụng ma túy.
Bất kỳ phương án nào trong số đó đều mang lại rủi ro bởi quyền quyết định cao nhất thuộc về Thượng viện.
Nhưng ít nhất những nỗ lực của Đảng Cộng hòa có thể gây ảnh hưởng đến các cử tri chống Biden.
Để tạo ra thêm cơ hội thắng cho ứng cử viên của đảng, ông Donald Trump.
Hạ nghị sĩ.
Andy Beach cho biết, thay vì lần nào cũng thua do đầu hàng, chúng tôi thà cố gắng, bởi chỉ cần cố gắng là sẽ có cơ hội chiến thắng.
Đồng thời cũng biết nhiều hạ nghị sĩ cũng có chung quan điểm và quyết tâm như ông.
Việc áp dụng các kế hoạch dự phòng có thể có những lợi thế riêng nếu Đảng Cộng hòa có thể đoàn kết để tạo ra một bước ngoặt trong điều tra.
Họ có thể thấy thất bại này là một chiến thắng ở quy mô nhỏ hơn trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Hiện nay, chỉ còn hai ứng viên trên đường đua là Tổng thống Joe Biden và cựu Tổng thống Donald Trump.
Trong cuộc khảo sát toàn quốc về mức độ tín nhiệm của các cử tri dành cho hai ứng cử viên được thực hiện mới đây.
Ông Trump đang dẫn trước với tỷ lệ ủng hộ là 48%, trong khi ông Biden chỉ có 43%.
Đảng Cộng Hòa đang kỳ vọng nhờ cuộc luận tội này, ông Trump có thể giữ vững phong độ cho đến tháng 11.
Tuy nhiên, nhìn từ hiện thực, có thể thấy rằng chắc chắn cuộc luận tội Tổng thống sẽ chấm dứt.

Lịch sử Mỹ chưa có một tổng thống nào bị luận tội thành công và có khả năng cao rằng ông Biden không phải một ngoại lệ.
Tuy ông James Comer cho biết có thể Hạ viện sẽ đưa ra các đề xuất xử lý hình sự đề nghị hình sự cho cuộc luận tội của Tổng thống Joe Biden.
Và vụ án nghiêm trọng của con trai ông, nhưng không có khả năng Bộ Tư pháp dưới quyền ông Biden sẽ xem xét thực hiện những đề xuất đó.
Nỗ lực của Đảng Cộng Hòa hiện nay sẽ chỉ nhằm vào một mục tiêu duy nhất là lợi dụng cuộc luận tội.
Để lôi kéo cử tri ủng hộ cho đảng của họ.
Cuộc luận tội Tổng thống rất có thể là một con dao hai lưỡi, bởi sẽ đến lúc Hạ viện sẽ phải cho dừng cuộc luận tội.
Đảng Cộng hòa tại Hạ viện đang lo lắng sẽ bị cử tri quay lưng khi từ bỏ việc luận tội.
Những người ủng hộ trung thành của đảng, đặc biệt là những người ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump.
Có thể thấy thất vọng trước hành động đầu hàng tại Hạ viện dẫn đến quyết định chuyển phe.
Trong một diễn biến khác liên quan, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ngày 19 tháng 3 đăng tải trên mạng xã hội Truth Social cho biết.
Ông có thể phải bán loạt bất động sản với giá siêu rẻ để có tiền nộp phạt 464 triệu đô la Mỹ.
Theo phán quyết của tòa New York.
Theo ông Trump, thẩm phán Arthur Engoron của tòa New York đang muốn tước đi quyền kháng nghị của ông.
Bằng việc yêu cầu Trump nộp phạt hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Phán quyết của thẩm phán Engoron được đưa ra hồi tháng 2 năm 2024.
Yêu cầu ông Trump nộp phạt 355 triệu đô la Mỹ.
Với các cáo buộc thổi phồng giá trị tài sản để được hưởng các khoản vay hay điều khoản bảo hiểm ưu đãi ở bang này.
Cộng với tiền lãi, ông Trump phải nộp phạt tổng cộng 464 triệu đô la Mỹ.
Trump không chấp nhận phán quyết của tòa và đã đệ đơn kháng cáo.
Nhưng luật quy định ông vẫn phải nộp phạt trong quá trình chờ kết quả kháng nghị, dự kiến kéo dài nhiều năm.
Nếu kháng cáo thành công, số tiền đã nộp phạt sẽ được trả lại cho cựu tổng thống.
Nhóm luật sư của ông Trump hôm 18 tháng 3.
Nộp đơn đề nghị tòa phúc thẩm bang hoãn thi hành án phạt với lý do đây là số tiền quá lớn.
Các luật sư cho biết, phía ông Trump đã thông qua 4 công ty môi giới để tiếp cận 30 công ty bảo lãnh cho khoản phạt.
Nhưng đều không thành công.
Cựu Tổng thống Mỹ tuyên bố có tài sản hàng tỷ đô la Mỹ, nhưng hầu hết là bất động sản.
Theo ước tính của tạp chí Forbes.
Vào tháng 9 năm 2023, ông Trump sở hữu khối tài sản 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Cũng trong ngày 19 tháng 3, cựu đệ nhất phu nhân.
Melania Trump đã có buổi xuất hiện hiếm hoi trước công chúng bên cạnh chồng.
Ông Donald Trump tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử sơ bộ tại bang Florida.
Khi được hỏi liệu bà có quay trở lại chiến dịch tranh cử đồng hành cùng ông Trump trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Bà Melania trả lời, hãy cho xem.
Kể từ khi ông Donald Trump chính thức khởi động chiến dịch tranh cử lần thứ ba vào tháng 11 năm 2022.
Bà Melania ít khi xuất hiện bày tỏ sự ủng hộ chồng.
Thậm chí bà cũng không tham gia bữa tiệc vào tối.
Ngày bầu cử siêu thứ ba tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago.
Bà cũng không xuất hiện bên cạnh ông Trump trong bất kỳ lần hầu tòa nào của ông.
Khi ông phải đối mặt với tổng cộng 88 cáo buộc trong 4 phiên tòa hình sự.
Năm ngoái, khi ông Trump được hỏi liệu vợ ông có thể tham gia cùng ông trong chiến dịch tranh cử trong tương lai gần hay không.
Ông nói rằng bà sẽ sớm tham gia.
Các nguồn tin quen thuộc với mối quan hệ của ông Trump nói với CNN rằng.
Hiện tại phần lớn sự tập trung của bà Melania vẫn là dành cho con trai Barron.
Cậu dự kiến tốt nghiệp trung học ở Florida vào mùa xuân này.
Cựu đệ nhất phu nhân cũng gần như tránh xa sự chú ý của công chúng.
Kể từ khi rời khỏi Nhà Trắng vào tháng 1 năm 2021.
Kể từ đó đến nay, bà chỉ xuất hiện vài lần.
Bà đã tham dự lễ tưởng niệm cựu đệ nhất phu nhân Rosalynn Carter ở Georgia.
Cùng với đệ nhất phu nhân Jill Biden và cựu đệ nhất phu nhân Michelle Obama.
Bà cũng có phát biểu tại cơ quan lưu trữ quốc gia ở Washington vào tháng 12.
Trong bài phát biểu, bà Melania nói về trải nghiệm khó khăn khi trở thành công dân Mỹ.
Và những thách thức mà bà phải đối mặt khi vượt qua một hệ thống pháp luật phức tạp.
Bà Melania không đề cập đến ông Trump, người trước đó đã cam kết mở rộng các chính sách cứng rắn.
Nếu tái đắc cử sẽ hạn chế cả nhập cư hợp pháp và bất hợp pháp.
Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.